Ẩn nguy cơ cao gây tai nạn giao thông cho chính mình và những người tham gia giao thông, gây bất bình trong nhân dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Thanh niên này bị lực lượng cảnh sát giao thông tuyết còi, tạm giữ phương tiện vì điều khiển xe mô tô đi với tốc độ quá nhanh.
Khi kiểm tra trong người đối tượng còn có chất kích thích, xe cũng đã được thay đổi kết cấu nhiều bộ phận.
Từ các cái ống tiếp khác rồi bỏ lên xe chạy gây tiếng ồn rất là lớn. Tuy nhiên cái mức phạt ở đây là rất là thấp, chỉ 150.000 đồng cho mỗi trường hợp vi phạm.
Đường Độc Lập, tuyến ra vào trung tâm thành phố Tuy Hòa, nơi có rất nhiều nhà hàng, khách sạn và quán ăn thu hút đông người dân vui chơi.
Thế nhưng bất cứ ai cũng có thể dễ dàng bắt gặp những thanh niên chạy xe bạt mạng, lạng lách, nẹt bô như thế này.
Công an tỉnh Phú Yên nhận định phần lớn các đối tượng vi phạm có độ tuổi từ 16 đến 20, thậm chí có trường hợp còn chưa có giấy phép lái xe.
Phải có quản lý chặt em này và có cái giáo dục cho các em này, chứ không thể là để cái trường hợp như thế này nó xảy ra, vừa gây cho mất an toàn cho con mình mà gây mất an toàn cho người.
Việc sử dụng xe mô tô độ chế không chỉ vi phạm pháp luật về giao thông mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến văn minh, trật tự đô thị, gây bất bình trong nhân dân.
Ngoài các biện pháp tuyên truyền, lực lượng chức năng cần tăng cường hơn nữa trong tuần tra, chốt chặn để xử lý triệt để hành vi này.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, cơ quan chủ trì soạn thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi, tài xế tước bằng lái xe 4 lần trong 3 năm sẽ phải học lại, thi lại.
Tổng cục Đường bộ cho rằng hình thức này sẽ phát huy hiệu quả, nâng cao ý thức của người lái xe.
Hình thức này hơn hẳn hình thức chấm điểm một số nước đang thực hiện khi phải thêm phần mềm mới, thủ tục mới.
Đáng chú ý, trong dự thảo luật sửa đổi có đề xuất việc theo dõi số lần vi phạm hành chính của người lái xe.
Quy định nội dung tài xế bị tước bằng lái 4 lần trong 3 năm sẽ phải học lại, thi lại.
Quy định này được cho là tương tự việc tính điểm như một số nước trên thế giới đang áp dụng.
Cũng theo Vụ trưởng Vụ Phương tiện và Người lái, việc này cũng tương tự như tính điểm để xử lý vi phạm của tài xế, không phát sinh thêm thủ tục.
Người dân có thể theo dõi số lần bị tước giấy phép lái xe qua hệ thống thông tin dữ liệu của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, cập nhật đầy đủ thông tin công khai minh bạch.